Thời tiết tại khu vực miền Bắc trong những ngày này đang trở lạnh.
Một số nơi có mưa khiến cho nhiều người dễ mắc bệnh.
Nhất là đối với người già và trẻ nhỏ có sức đề kháng kém.
Hiện số lượng bệnh nhân nhập viện đã tăng lên từ 10 đến 15.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thời tiết trở lạnh kèm theo mưa khiến cho sinh hoạt của người dân.
Tại khu vực miền Bắc trở nên khó khăn hơn.
Nhiều người đã mắc bệnh do không thích ứng được với thời tiết.
Tại Bệnh viện Lão khoa Trung ương, số người cao tuổi đến khám.
Và điều trị bệnh cũng tăng lên.
Phần lớn họ mắc các bệnh về phổi, viêm mũi xoang, hen suyễn, viêm khớp, tim mạch.
Trong người thì thấy xương khớp nó yếu, kiểu như mình đi lại là nó cũng yếu.
Lên cầu thang các thứ là nó cũng yếu mà.
Buốt ở những cái khớp, ở những cái xương này là mình đi.
Là cảm thấy là nó tê hơn, nó buốt hơn.
Với cái lạnh thì nó cũng thuận lợi cho một số các cái bệnh lý đặc biệt.
Các bệnh lý về đường hô hấp.
Đối với các đối tượng mà nhạy cảm như là trẻ em và người già.
Thì các cái bệnh này nó lại càng dễ bị nhiễm hơn.
Đặc biệt đối với cái đối tượng là người già đã có một số các bệnh lý tim mạch có sẵn.
Thì các cái nguy cơ về các cái biến cố về tim mạch.
Các cái tai biến mạch não hay là tai biến về tim mạch.
Như là nhồi máu cơ tim cũng có thể xảy ra.
Trời lạnh, không khí ẩm ướt, trẻ nhỏ dễ mắc các bệnh như viêm phế quản.
Viêm phổi. Nhiều trẻ nhập viện trong tình trạng sốt cao phải điều trị nội trú.
Đấy, mấy hôm nay gió rét.
Thì là cháu đổ bệnh từ mấy hôm gió rét này là cháu bị đổ bệnh đấy ạ.
Cháu mấy hôm nay thì tiêm điều trị ở đây được.
Hôm nay là ngày thứ hai thì cháu cũng ăn uống được rồi đấy.
Cháu bị sốt cô ạ.
Cháu sốt từ tối hôm thứ Bảy.
Chắc là thế ạ.
Người dân nên lưu ý bảo vệ sức khỏe trong những ngày gió lạnh tràn về.
Mặc trang phục phù hợp, ăn uống bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm để phòng tránh bệnh.